Trái ngược với miền Nam nắng ấm, trời nóng thì ở miền Bắc mưa rét vẫn tiếp diễn.
Nhiều khả năng là sớm nay ở Phan Xipang sẽ tiếp tục xuất hiện hiện tượng băng tuyết thưa.
Cường độ nhẹ và trong một khoảng thời gian rất ngắn, giống như ngày hôm qua.
Những nơi khác của Bắc Bộ sẽ vẫn mưa vừa, mưa và có rét buốt.
Độ ẩm cao, trời nồm, quý vị hạn chế mở cửa sổ hoặc lau dọn nhà cửa để giữ cho nhà cửa luôn được khô ráo.
Hôm nay là thứ Bảy, theo lịch âm thì cũng đã là ngày 20 tháng Chạp rồi, ngày Hoàng đạo.
Nhiều gia đình cũng sẽ làm lễ cúng ông Công ông Táo kể từ ngày hôm nay.
Trong bối cảnh dịch bệnh như thế này thì một năm một mâm lễ đơn giản, ấm cúng sẽ rất là phù hợp.
Quý vị cũng đừng quên thả cá nhưng không thả túi ni lông để bảo vệ môi trường.